Để giảm ảnh hưởng do triều cường đang lên cao trên sông Sài Gòn và sông Đồng Nai.
Chiều nay ngày 30 tháng 9, công ty Thủy điện Trị An đã đóng tất cả các cửa xả sau 13 ngày xả lũ về hạ du.
Cụ thể là bắt đầu từ 13 giờ chiều nay ngày 30 tháng 9, công ty Thủy điện Trị An đã đóng tất cả các cửa xả tràn.
Hiện lưu lượng nước về hồ bình quân là 960 m ba một giây và đang có xu hướng giảm.
Theo ghi nhận, sau khi thủy điện Trị An ngưng xả lũ, hàng nghìn người dân đến khu vực phía hạ du đập tràn để đánh bắt cá tự nhiên.
Người dân cho biết, sau khi xả nước qua tràn, cá từ sông Đồng Nai đi lên thượng nguồn theo con nước.
Đến thời điểm thủy điện đóng cửa xả tràn, cá bị mắc lại phía dưới chân đập.